Trong ngày 8 tháng 5 tại khu công nghiệp Sông Hậu, huyện Châu Thành, Liên đoàn Lao động tỉnh Hậu Giang đã tổ chức lễ phát động tháng hành động về an toàn, vệ sinh lao động và tháng công nhân năm 2019 với chủ đề Mỗi công đoàn cơ sở, một lợi ích đoàn viên.
Tháng công nhân năm nay trên địa bàn tỉnh Hậu Giang được thực hiện từ ngày 25 tháng 4 đến ngày 31 tháng 5 với nhiều hoạt động thiết thực.
Ngoài ra, Hậu Giang còn tổ chức ngày hội tư vấn các sân chơi pháp luật, giám sát việc thực hiện pháp luật về an toàn, vệ sinh lao động, tổ chức các hội thi tìm hiểu về an toàn.
Dịp này, Liên đoàn Lao động tỉnh tặng 42 căn mái ấm công đoàn cho đoàn viên công đoàn có hoàn cảnh khó khăn và 2.000 phiếu mua hàng, tổng trị giá 100 triệu đồng cho công nhân tại phiên chợ công nhân.